Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 5 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hiếu, Âu Thị Xuân, Trần Văn Nghĩa, Lê Văn Tùng và Lê Văn Chi.
Các đối tượng này đã lừa một người đàn ông ở thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang trong việc mua bán cục đá thiên thạch.
Các đối tượng này đã giới thiệu về cục đá có giá trị từ 5.000 đến 6.000 tỷ đồng.
Nếu bán được thì sẽ trả hoa hồng từ 5 đến 6 tỷ đồng.
Tin lời đối tượng, người đàn ông này đã đặt cọc 500 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng đã bỏ trốn.
đến ngày mười bảy tháng mười một tất cả năm đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra